Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam và Bungary có mối quan hệ giao thương truyền thống lâu đời.
Tuy nhiên, hợp tác kinh tế giữa hai quốc gia thì vẫn chưa tương xứng với tiềm năng của kinh tế hai nước.
Những năm gần đây, quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Bungary đã có những bước phát triển đáng kể.
Tuy nhiên, để phát triển sâu rộng quan hệ thương mại giữa hai nước vẫn cần nhiều hơn nữa cơ chế.
Chính sách thu hút nguồn lực và nhiều diễn đàn trao đổi hợp tác kinh doanh.
Đây là nội dung chính mà chúng tôi sẽ đề cập trong chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay.
Được coi là cửa ngõ để kinh doanh, xuất khẩu vào EU, Bulgari đã mở ra nhiều cơ hội cho các doanh nhân quốc tế.
Tham gia vào thị trường lâu đời và khó tính này.
Đến với buổi gặp gỡ các doanh nghiệp Việt Nam trong Diễn đàn Đầu tư và Kinh doanh Việt Nam Bulgari.
Ông Dimitar Kyuchukov, chủ sở hữu doanh nghiệp sản xuất và xuất khẩu rượu nổi tiếng tại Bulgaria, đã mang theo nhiều dự án.
Với ông, Việt Nam là thị trường đầy tiềm năng đối với lĩnh vực ông đang đầu tư.
Công ty của tôi được thành lập vào năm 1996, sản xuất rượu. Tôi đã nhập khẩu rượu vào Việt Nam từ 2 năm trước.
Người Việt Nam rất thích rượu của chúng tôi.
Tôi đang nghĩ đến việc mở rộng thương hiệu rượu tại Việt Nam. Cơ chế tại Việt Nam hiện rất dễ dàng để nhập khẩu và sản xuất rượu.
Chúng tôi sẽ mở văn phòng đại diện và nhà máy tại đây nếu tìm được nhà đầu tư và đối tác tốt.
Chúng tôi sẽ chuyển giao bí quyết kinh doanh, chuyển giao công nghệ chỉ trong 61 ngày.
Điều này sẽ làm cho sản phẩm có tính cạnh tranh cao hơn trên thị trường.
Việt Nam hiện nay đã tạo cơ chế thuận lợi cho các nhà đầu tư châu Âu, dễ dàng cho các nhà đầu tư châu Âu xuất nhập khẩu sản phẩm.
Do đó chúng tôi tin chúng tôi đang đi đúng hướng.
Việt Nam có mối quan hệ hợp tác thương mại với nhiều nước châu Âu, nhưng giá trị trao đổi với Bulgari còn khiêm tốn.
Trong khi đó, Bulgaria là một trong những cửa ngõ quan trọng để hàng hóa nước ngoài tiến vào châu Âu.
Nguyên nhân có thể do doanh nghiệp hai bên chưa có nhiều thông tin và chưa nắm bắt được nhu cầu của đối tác.
Việt Nam với Bulgaria thì chúng ta là có hơn 70 năm là quan hệ trước là các nước xã hội chủ nghĩa.
Nhưng tuy nhiên thì do cái sự biến động chính trị xã hội thì có cái sự phân nhất định trên trật tự của thế giới.
Đâm ra là Việt Nam với Bulgaria nó bị bẵng đi một cái thời gian.
Chứ còn cái đấy là một cái khó khăn mà rõ ràng là hai bên không để như nhau.
Nhưng mà về cái tiềm năng thì tôi nghĩ là rất lớn và chính chính phủ mình cũng đã có cái.

Hiện nay, thị trường Bulgari đang cần một.
Lượng lớn lao động có tay nghề cao và doanh nghiệp Việt Nam hoàn toàn có thể cung ứng được nguồn lao động này.
Chính vì vậy, việc thúc đẩy thương mại giữa hai nền kinh tế là điều cực kỳ cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Từ trước đến nay, các doanh nghiệp của Bulgaria hiếm có một cơ hội nào được tháp tùng ngài Bộ trưởng Kinh tế trong chuyến thăm chính thức đến Việt Nam.
Một cái lực lượng khoảng hơn 20 doanh nghiệp là những doanh nghiệp nòng cốt của Bulgaria đã đến thị trường Việt Nam để tìm hiểu các cơ hội đầu tư tại đây.
Chúng tôi có một cái vinh dự đấy là được Đại sứ quán Bulgaria cũng như là bên tham tán thương mại của họ tin tưởng cho chúng tôi tổ chức cái diễn đàn kinh tế này.
Mục đích mang lại cho các doanh nghiệp của Bulgaria gặp gỡ được các doanh nghiệp Việt Nam để có cơ hội thực sự trao đổi với nhau và sẽ làm tốt được một cái cầu nối để hai doanh nghiệp không chỉ đầu tư từ Bulgaria về đây mà từ đây có thể đầu tư Bulgaria.
Vì các bạn có biết là đã biết là Bulgaria là cái cánh cửa.
Để vào một cái thị trường rất là rộng lớn với 500 triệu dân toàn châu Âu.
Tính đến hết năm 2017, tổng kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam Bulgari đạt 109,16 triệu đô la Mỹ.
Trong đó kim ngạch xuất khẩu của Bulgari sang Việt Nam đạt 71 triệu đô la Mỹ.
Với các sản phẩm chủ yếu là thuốc bảo vệ thực vật, lúa mì, thức ăn gia súc, máy móc thiết bị cơ khí và xây dựng.
Ở chiều ngược lại, giá trị xuất khẩu của Việt Nam sang Bungary đạt 38,36 triệu đô la Mỹ.
Các sản phẩm chủ lực là gạo, hạt điều, cà phê, thủy sản đông lạnh, giày da, may mặc, máy tính và linh kiện điện tử.
Về đầu tư, Bulgari hiện có 11 dự án đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI vào Việt Nam với tổng vốn đầu tư khoảng 58 triệu đô la Mỹ.
Tập trung vào công nghiệp chế biến, chế tạo, thông tin truyền thông, khoa học công nghệ.
Đặc biệt, có dự án xử lý dầu thải thành dầu công nghiệp.

Được cái chủ trương của chính phủ. Và đấy là cái vấn đề tôi nghĩ rằng là khó khăn nhất nếu mà các doanh nghiệp của Việt Nam mà không đồng hành cùng, đúng không ạ, thì cũng rất là khó thành công.
Trong 8 tháng đầu năm 2018, tổng kim ngạch thương mại hai chiều của Việt Nam và Bungary đạt hơn 55 triệu đô la Mỹ.
Trong đó xuất khẩu từ Việt Nam đi Bulgari đạt khoảng 21,6 triệu đô la Mỹ.
Trong hợp tác đầu tư, Bulgari đứng thứ 65 trong số 129 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư trực tiếp tại Việt Nam.
Với 9 dự án FDI còn hiệu lực và.
Tổng vốn đăng ký khoảng 30,99 triệu đô la Mỹ.
Tuy nhiên, những kết quả hợp tác thương mại và đầu tư trên còn rất khiêm tốn.
Chưa tương xứng với tiềm năng và mong muốn của hai bên.
Có thể nói rằng cái tiềm năng hợp tác giữa hai quốc gia Việt Nam Bulgaria là rất lớn.
Tuy nhiên chúng ta cũng phải công bằng mà nói rằng cái mối quan hệ, cái tình hữu nghị đấy.
Nó chưa đẩy được lên tầm cao mới là cái tầm hợp tác đầu tư, hợp tác kinh doanh.

Kim ngạch đầu tư giữa hai quốc gia còn rất rất hạn chế.
Ở đấy nó có rất nhiều các lý do.
Một trong các lý do chính là khi nước bạn là họ thay đổi đường lối phát triển kinh tế.
Thì họ luôn luôn cũng giống như quốc gia chúng ta thôi.
Họ luôn luôn đi tìm kiếm các cơ hội mới, cơ hội gần gũi mà cơ hội dễ nhất.
Thì một trong những cái thị trường họ đang rất tốt đó là thị trường châu Âu.
Và còn Việt Nam thì nó có một cái hạn chế là chúng ta khoảng cách rất xa.
Và chúng ta đều là những nước đang.
Và chính vì thế lúc này khi nền kinh tế Việt Nam đang đi lên một cách thần kỳ.
Như năm 2017 vừa qua và các cái thị trường khác như châu Âu.
Đang có một cái giai đoạn bị lắng xuống thì Việt Nam cũng được coi là một chiến lược.
Cũng nói đến chiến lược thu hút đầu tư.
Chính phủ Bungary đã có những chương trình hỗ trợ đặc biệt về mặt thủ tục.
Giấy phép đầu tư, tài chính và cung ứng nhân lực cho nhà đầu tư nước ngoài.
Khi đầu tư vào Bulgari, doanh nghiệp được hưởng mức thuế thu nhập doanh nghiệp.
Thuế thu nhập cá nhân khá thấp, ở mức 10%.
Và có ưu thế dễ dàng tiếp cận vào thị trường châu Âu với dân số lên tới 500 triệu người.
Để tìm hiểu về chính sách thu hút đầu tư, hợp tác kinh tế với nước ngoài của chính phủ Bungary.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trò chuyện với ông Daniel Dobrev.
Tham tán thương mại Bulgari tại Việt Nam.
Cảm ơn ông đã trả lời phỏng vấn của truyền hình nhân dân.
Chúng tôi biết rất ít về kinh tế Bulgaria.
Ông có thể chia sẻ về tổng quan kinh tế Bulgaria và môi trường kinh doanh tại đây.
Cảm ơn về câu hỏi của bạn.
Bạn biết đấy, có rất ít thông tin về Bulgari nói chung và tình hình kinh doanh tại Bulgari nói riêng tại Việt Nam.
Bulgaria là một quốc gia thuộc Liên minh châu Âu.
Ở vị trí đó, chúng tôi muốn đem cơ hội cho những doanh nghiệp ở quốc gia như Việt Nam đến đầu tư vào Bulgaria.
nếu đã đầu tư vào bulgari thì cũng có nghĩa là bạn hoàn toàn có thể tìm hiểu về tình hình kinh doanh của bulgari
Bạn hoàn toàn có thể đầu tư vào bất cứ quốc gia châu Âu nào.
Bởi Liên minh châu Âu là một thị trường có cơ chế thống nhất.
Tạo cơ hội cho bất cứ doanh nghiệp nào khi đến đầu tư vào Bulgari cũng như kinh doanh tại châu Âu.
Đó là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là bạn cần biết về Bulgaria.
Là Bulgaria có chính sách ưu đãi về thuế so với các nước châu Âu khác.
Thuế thu nhập doanh nghiệp tại Bulgaria là 10% trên lợi nhuận chịu thuế.
Chúng tôi là quốc gia nhỏ và chúng tôi có một cơ chế về thuế rất cạnh tranh.
So với mặt bằng chung về thuế của các quốc gia châu Âu.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn có nhiều chính sách hỗ trợ kinh doanh.
Tôi muốn đề cập đến những hạng mục được ưu đãi như điện.
Các hạng mục cho thuê văn phòng, nhân lực.
Tất cả đều có mức giá rẻ.
Nếu một doanh nhân muốn kinh doanh tại Bulgaria.
Anh ta có thể dễ dàng sắp đặt để bắt đầu kinh doanh một cách nhanh nhất.
Và có thể bán sản phẩm dịch vụ ra toàn khối châu Âu.
Để bắt đầu kinh doanh tại Bulgaria.
Những bước đi cơ bản bạn cần biết là quản lý chi phí khởi nghiệp.
Tổ chức kinh doanh tốt từ đó, bán mặt hàng kinh doanh ra các nước châu Âu.
Đó là những cơ hội chính tại Bulgaria.
Chúng tôi có mức thuế thấp và điều kiện kinh doanh tốt cho các nhà đầu tư.
Đó là câu trả lời của tôi cho câu hỏi của bạn.
Tuy nhiên bạn nói đúng, thông tin về Bulgaria rất hạn chế.
Hiện nay có một sự thay đổi rất lớn tại Bulgaria.
Do đó, chúng tôi phải cải thiện hình ảnh và thông tin về Bulgaria.
Với người Việt Nam nói chung và giới doanh nhân Việt Nam nói riêng.
Đó là lý do tại sao chúng tôi đến đây để thúc đẩy mối quan hệ giao thương.
Giữa các doanh nghiệp Việt Nam với doanh nghiệp Bulgari và ngược lại.
Đây là lần đầu tiên tôi tham dự một diễn đàn thương mại thúc đẩy thương mại.
Giữa Việt Nam và Bulgaria.
Và cũng là lần đầu tiên tôi tiếp xúc với các nhà đầu tư Bulgari ở Việt Nam.
Ông nghĩ gì về tiềm năng hợp tác kinh tế của Việt Nam và Bulgaria?
Đây là câu hỏi rất thẳng thắn, vào đúng vấn đề chúng ta quan tâm.
Chúng tôi chào đón tất cả những nhà đầu tư từ châu Âu.
Và không chỉ các nhà đầu tư Việt Nam mà còn cả các nhà đầu tư châu Á.
Nhất là đầu tư vào những sản phẩm nông nghiệp.
Trước những năm 1990, chúng tôi đã nói chuyện với những nhà đầu tư Việt Nam.
Về sản xuất các sản phẩm nông nghiệp như sản xuất sữa, sản xuất pho mát.
Các sản phẩm từ động vật.
Chúng tôi đã cùng Việt Nam bước đầu sản xuất những sản phẩm nông nghiệp từ thời điểm đó.
Bulgari cũng đã đồng hành cùng Việt Nam.
Trong sản xuất sản phẩm máy móc, thiết bị, các kim loại cơ bản như sắt, đồng, kẽm.
Hóa chất và nhiều sản phẩm công nghiệp khác.
Chúng tôi cũng giúp Việt Nam trong ngành công nghiệp rừng như là công nghệ gỗ.
Nhưng đó là trước đây.
Còn bây giờ, chúng tôi muốn trở lại Việt Nam với một hình ảnh mới.
Điều này rất khó vì ở Việt Nam đã có các doanh nghiệp từ Mỹ, châu Âu, từ Úc, v.v.
Đã đến đây kinh doanh, nhưng chúng tôi có lợi thế thu hút riêng.
Với chúng tôi, nông nghiệp là lợi thế.
Và chúng tôi muốn phát triển sản xuất các sản phẩm nông nghiệp tại Việt Nam.
Nhưng không phải là bán rau củ quả thực phẩm đâu, mà là sản xuất hợp tác để cùng phát triển.
Chúng tôi coi người Việt Nam là những người bạn.
Nên chúng tôi muốn cùng với Việt Nam phát triển một nền nông nghiệp.
Và cả nền văn hóa hợp tác giữa hai nước.
Tôi muốn nhắc đến việc phát triển sản phẩm từ hoa hồng, nho, hoa oải hương.
Đó là sự khác biệt trong sản phẩm nông nghiệp chứ không chỉ là những sản phẩm truyền thống.
Tất cả phải phát triển trên một nền tảng nông nghiệp tiên tiến.
Đó là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai, chúng tôi muốn tìm một khung đầu tư và tài chính tốt cho Việt Nam.
Ý tôi là ở châu Âu, ở Mỹ, ở thế giới phương Tây, đặc biệt là tại Bulgaria.
Chúng tôi có một nền tảng tài chính dồi dào và rẻ.
Do đó chúng tôi có thể đầu tư tài chính vào Việt Nam, không chỉ trong những hạng mục chính.
Mà cả trong các ngành dịch vụ khác như dịch vụ y tế, dịch vụ khách sạn, du lịch.
Dịch vụ giáo dục, IT, công nghệ high-end.
Bởi vì chúng tôi có nguồn lực tốt về những lĩnh vực này trong khối châu Âu.
Do đó chúng ta có thể hợp tác kinh tế tốt trong tương lai gần.
Dường như ông rất quan tâm đến lĩnh vực nông nghiệp.
Thành tiệu và thế mạnh về kinh tế của Bulgaria là gì, thưa ông?
Tôi muốn nhấn mạnh đến lĩnh vực nông nghiệp Bulgari.
Sự đặc biệt trong nông nghiệp của chúng tôi là rất linh hoạt.
Điều đó có nghĩa là chúng tôi không bán nho, rượu, gia vị, hoa.
Nhưng chúng tôi có thể sáng tạo ra dòng sản phẩm riêng cho Việt Nam.
Chỉ có một số ít quốc gia làm được điều này.
Chúng tôi không muốn bán sản phẩm mà chúng tôi muốn hợp tác phát triển kinh tế cùng Việt Nam.
Đồng hành cùng những người nông dân Việt Nam để sản xuất ra những sản phẩm tốt, thích hợp.
Nhất là những sản phẩm chưa có trên thị trường.
Bên cạnh đó, nếu các bạn cần công nghệ máy móc, thiết bị, chúng tôi có thể mang đến cho Việt Nam.
Ví dụ tàu, máy ủi, máy cày và những loại máy móc thiết bị đi kèm.
Trên nền tảng công nghệ của chúng tôi, chúng tôi sẽ.
Sản xuất ra các loại máy móc tại Việt Nam bởi vì chúng tôi có thị trường ở đây.
Chúng tôi muốn lan tỏa tầm ảnh hưởng tại châu Á và Việt Nam là địa điểm tốt.
Để chúng tôi phát triển sản xuất, phát triển công nghệ và từ đó bán ra trên khắp các thị trường của châu Á.
Ông có thể chia sẻ với chúng tôi điểm tương đồng giữa nền kinh tế Việt Nam và kinh tế Bulgaria?
Trước tiên phải nói đến là Việt Nam lớn hơn Bulgaria.
Gấp 10 lần.
Bạn biết đấy, Bulgaria chỉ có 8 triệu dân, Việt Nam thì có dân số lớn hơn nhiều.
Điểm chung của Bulgaria và Việt Nam là con người đều có rất nhiều sáng kiến.
Do đó ở Việt Nam, người ta dễ dàng chủ động nắm bắt tình hình, cơ hội để mang đến kết quả kinh doanh tốt nhất, thích hợp nhất.
Tương tự với Bulgari, doanh nhân Bulgari luôn tự tìm cơ hội để kinh doanh.
Luôn sáng tạo ra sản phẩm chứ không đi sao chép của người khác.
Và tôi đã nhìn thấy tiềm năng đó ở Việt Nam.
After that applicable in Vietnam.
Ông có nhận định gì về mối quan hệ giao thương giữa hai quốc gia?
Quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Bulgaria rất nhỏ nhưng lại có tiềm năng lớn.
Tổng kim ngạch thương mại hai chiều trong năm qua đã đạt trên 100 triệu đô la.
Chúng tôi muốn phát triển chứ không chỉ gia tăng tổng kim ngạch.
Chúng tôi cũng không chỉ muốn tăng những con số kinh doanh mà muốn phát triển nhiều dòng sản phẩm khác nhau giữa hai nước.
Cá nhân tôi muốn đa dạng hóa các sản phẩm dịch vụ để kinh doanh, bởi vì qua các ngành dịch vụ ta bán được nhiều sản phẩm hơn.
Tôi lấy ví dụ.
Nếu tôi phát triển một bệnh viện tốt tại Việt Nam, tôi có thể bán dịch vụ khám chữa bệnh, bán dược phẩm, chuyển giao công nghệ, trao đổi bác sĩ.
Đó là ví dụ điển hình cho việc cần phát triển dịch vụ.
Có dự án tốt, các bạn sẽ bán được nhiều sản phẩm dễ dàng, có thể ở Bulgaria hoặc ở Việt Nam bằng phương pháp chuyển giao công nghệ.
Ông có chiến lược, kế hoạch gì để thúc đẩy hoạt động đầu tư kinh doanh giữa hai quốc gia?
The relationship in business investment between two countries?
Tôi làm tham tán thương mại và cũng làm công tác ngoại giao tại sứ quán.
Trước tiên tôi muốn đem bí quyết công nghệ và kiến thức tới Việt Nam.
Điều đó có nghĩa là phải kết nối các trường đại học, các viện nghiên cứu giữa hai nước.
Chúng tôi có thể mang kiến thức đến đây, những kiến thức mang tính thực tế, ứng dụng cao để áp dụng ngay được.
Đó là trang trại nhỏ, nhà máy nhỏ, các sản phẩm phân khúc nhỏ, các sản phẩm đặc thù như sản xuất sữa.
Đó là tương lai tôi nhìn thấy giữa hai nước Việt Nam và Bulgaria.
Ngoài ra, chúng ta có thể kinh doanh tất cả những lĩnh vực đề cập ở trên.
Bulgari, như tôi đã đề cập, là một quốc gia châu Âu có nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp.
Tôi nghĩ nên tạo cơ hội cho những doanh nghiệp khởi nghiệp ở đây mở đại diện ở Bulgaria và châu Âu.
Qua đó họ có thể bán các dự án không chỉ cho Việt Nam, cho châu Á mà còn bán cho cả châu Âu.
Tôi có thể nhìn thấy tiềm năng lớn trong lĩnh vực này bởi người Việt Nam rất thông minh và năng động.
Bản thân tôi làm kỹ thuật nên tôi muốn thúc đẩy các dự án.
Để phát huy được hết 100% tiềm năng đầu tư kinh doanh hai nước với mục tiêu phát triển bền vững.
Lĩnh vực nào, theo ông, cần được ưu tiên?
Theo tôi, Việt Nam đã phát triển tốt chính phủ điện tử.
Việt Nam có thể so sánh với một số nước châu Âu về lĩnh vực này và cần làm tốt hơn.
Các bạn hoàn toàn có thể nhìn vào những cơ hội đang mở ra từ đây.
Tôi xin cảm ơn.
Cảm ơn ông.
Chúng ta cùng hy vọng sự hợp tác đầu tư kinh doanh của hai nước trong thời gian tới được thúc đẩy nhanh chóng.
Một lần nữa cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi hôm nay.
Năm 2018 đã chứng kiến nhiều cuộc gặp gỡ quan trọng trong việc ký kết hợp tác chiến lược giữa chính phủ Việt Nam và Bungary.
Về hợp tác trên các diễn đàn quốc tế và khu vực.
tôi xin cảm ơn ông
Chính phủ hai nước đã khẳng định tiếp tục phối hợp và ủng hộ lẫn nhau.
Với vị thế vừa đảm nhiệm thành công vị trí Chủ tịch EU trong 6 tháng đầu năm 2018 và tiếp tục vai trò trong Troika của EU đến hết năm 2018.
Bulgari cam kết sẽ tiếp tục ủng hộ Việt Nam trong quan hệ với EU, đặc biệt là trong việc sớm ký kết và phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Và phía Việt Nam cũng sẽ hỗ trợ Bulgari tăng cường quan hệ với ASEAN. Thưa quý vị và các bạn, hợp.

Kiện cho doanh nghiệp hai nước đầu tư trong một môi trường kinh doanh thông thoáng. Làm được điều.